Trưa ngày 12 tháng 5, tin từ Ủy ban Nhân dân phường 7 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau cho biết.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy thi thể bé gái 2 tuổi mất tích trên kênh Sáng Bạc Liêu.
Thuộc phường 7 thành phố Cà Mau vào chiều ngày hôm qua 11 tháng 5.
Thi thể bé gái được lực lượng chức năng tìm gặp cách hiện trường nơi cháu bé té xuống kênh khoảng 1 km.
Sau đó được bàn giao cho gia đình để lo mai táng.
Nhằm kịp thời chia sẻ nỗi đau mất mát người thân với gia đình nạn nhân.
Thành phố Cà Mau đã hỗ trợ 10 triệu đồng và Ủy ban nhân dân phường 7 hỗ trợ 3 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 11 tháng 5, chị Đặng Thị Hoa sinh năm 1995.
Tạm trú tại khóm 7 phường 7 thành phố Cà Mau, dẫn hai con là bé Đặng Nguyễn Thái Bảo, 4 tuổi.
Và Đặng Thị Mỹ Kiều 2 tuổi đi chơi, sau đó dẫn hai con về nhà, rồi đi ra nhà sau nấu cơm.
Khi quay lên nhà không thấy hai con nên vội vã chạy đi tìm.
Đến bãi vật liệu xây dựng khu vực bờ kênh sáng Bạc Liêu đã phát hiện cháu Bảo đang nằm dưới nước và ngửa mặt lên.
Chị Hoa liền nhảy xuống cứu, đưa lên bờ và đưa đi Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau cấp cứu.
Riêng bé Kiều thì mất tích, hiện tại sức khỏe của cháu Bảo chuyển biến tốt.